Trong không khí ấm áp đầu xuân năm mới Mậu Tuất 2018, đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang và du khách đã nô nức kéo về trung tâm huyện Chiêm Hóa để tham dự lễ hội Lồng Tông, ngày hội xuống đồng.
Đây là lễ hội truyền thống của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang, được tổ chức vào ngày 8 tháng Giêng âm lịch hàng năm, với mong ước cầu một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhà nhà ấm no hạnh phúc.
Lễ hội Lồng Tông năm 2018 của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang gồm hai phần, phần lễ và phần hội.
Phần lễ bắt đầu bằng việc rước chín mâm tồng từ đền Bách Thần, thị trấn Vĩnh Lộc, huyện Chiêm Hóa, về trung tâm sân vận động của huyện Chiêm Hóa với màn múa lân hay còn gọi là múa xuống đồng của những trai thanh nữ tú.
Các mâm tồng là các sản vật của địa phương để dâng tạ ơn các vị thần đã phù hộ cho nhân dân địa phương có cuộc sống ấm no hạnh.
Sau đó, thầy cả, người cúng chính của buổi lễ và các thầy giúp việc làm lễ đặt mâm tồng, tạ ơn trời đất, cầu sự ấm no, hạnh phúc cho mọi nhà.

phần lễ bắt đầu bằng việc rước chín mâm tồng từ đêm bách thần thầy ca người cúng chính của buổi lễ và các thầy giúp việc làm lễ đặt mâm tồng từ đêm bách thần tạ ơn trời đất cầu sự ấm no hạnh phúc cho mọi nhà